Thưa quý vị, liên quan đến vụ ngộ độc rượu khiến 8 người thương vong xảy ra vào ngày 5 tháng 8 trên địa bàn tp Hồ Chí Minh.
Công an tp Thủ Đức đang phối hợp cùng các đơn vị liên quan tiến hành kiểm tra một cửa hàng tạp hóa.
Được xác định là bán rượu mà 8 sinh viên uống bị ngộ độc.
Cửa hàng tạp hóa bán rượu này được xác định nằm trên địa bàn phường Phước Long B.
Công an tp Thủ Đức và các đơn vị liên quan đã đến cửa hàng tạp hóa để khám nghiệm.
Lực lượng chức năng sẽ tiến hành khám xét thu giữ các mẫu rượu và vật dụng liên quan.
Để phục vụ công tác xét nghiệm, truy nguồn gốc rượu.